Các quan chức y tế thuộc Tổ chức Y tế Thế giới WHO mới đây nhận định nếu như áp dụng các biện pháp phù hợp tại thời điểm hiện tại.
Thế giới có thể dễ dàng kiểm soát được bệnh đậu mùa khỉ.
Theo quan chức phụ trách lĩnh vực kiểm soát nguy cơ lây nhiễm toàn cầu của WHO.
Cần ưu tiên kiểm soát bệnh đậu mùa khỉ ở nước này, vốn hiếm khi ghi nhận căn bệnh này.
Người dân cũng không nên quá lo lắng bởi tốc độ lây lan virus đậu mùa khỉ hiện nay chậm hơn nhiều so với các virus khác.
Trong khi đó, theo chuyên gia phụ trách các bệnh đậu mùa của WHO, hiện chưa cần tiến hành tiêm phòng trên quy mô lớn.
Nhưng cần tập trung vaccine cho những người tiếp xúc gần với các ca bệnh.
Việc điều tra các ca nhiễm, truy vết và cách ly tại nhà hiện là những biện pháp tốt nhất.
WHO cho hay virus gây bệnh đậu mùa khỉ hiện đã lan ra hơn 20 quốc gia trên thế giới với hơn 300 ca nhiễm và nghi nhiễm.
Bệnh đậu mùa khỉ thường nhẹ, tuy nhiên vẫn có thể gây tử vong.